Lấy trộm hơn 74 triệu đồng của bà ngoại đem tiêu xài, Trần Ngọc Sơn trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Vào ngày 18 tháng 5, biết bà ngoại không có nhà, Sơn nảy sinh ý định trộm tài sản.
Đối tượng đã leo qua vách tường đột nhập vào bên trong, lấy được chìa khóa kết sắt rồi mở kết sắt.
Lấy trộm 74 triệu 500 nghìn đồng. Số tiền trộm được, đối tượng đem về nhà cất giấu.
Đến chiều tối cùng ngày thì lấy tiền mua điện thoại iPhone 13 Pro Max trị giá 35 triệu đồng để tặng bạn gái.